Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong sáng ngày hôm nay, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã cùng với hơn 4.000 cán bộ công nhân viên chức và nhân dân thành phố.
Tham gia đi bộ, đồng hành vì người nghèo.
Đây là một trong các hoạt động thường niên của quận Phú Nhuận tổ chức nhằm gây quỹ chăm lo.
Cho các gia đình chính sách, các hộ nghèo, tặng học bổng cho các sinh viên nghèo vượt khó.
Sự kiện năm nay thu hút đông người tham gia hơn các năm trước.
Với hơn 4.000 người là cán bộ, công nhân, viên chức và nhân dân thuộc các quận.
Huyện trên địa bàn thành phố.
Lộ trình đi bộ hơn 3,2 km đi qua các tuyến đường Hoa Phượng, Trường Sa, Phan Đình Phùng.
Phan Đăng Lưu và Phan Xích Long.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức đã tiếp nhận tổng số tiền gây quỹ xã hội năm 2016 trên 6,8 tỷ đồng.